Thưa quý vị, Công an Tp Hcm vừa khởi tố và bắt tạm giam thêm 63 bị can.
Tại 10 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới và các doanh nghiệp thi công.
Cải tạo phương tiện xe cơ giới trên địa bàn nhiều tỉnh thành.
Các bị can bị khởi tố tạm giam để điều tra làm rõ về các hành vi.
Nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Như vậy đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 318 bị can.
Liên quan đến các hành vi sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm với 11 tội danh.
Từng bước làm rõ hành vi sai phạm tiêu cực của hệ thống được tổ chức xuyên suốt.
Từ một số lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, Phòng Kiểm định xe cơ giới.
Đến giám đốc nhiều trung tâm đăng kiểm, gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát.
Và ngày hôm nay sẽ thẩm vấn hai bị cáo là Trương Mỹ Lan và bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Capella.
Trong 4 ngày tính từ ngày 5 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã thẩm vấn 77 trên 86 bị cáo có mặt.
Tại phiên xét xử, 5 bị cáo đang bị truy nã, 2 bị cáo xin vắng mặt.
Bảy bị cáo đã bị thẩm vấn gồm các cựu lãnh đạo, nhân viên ngân hàng SCB qua các thời kỳ.
Cựu cán bộ thanh tra chính phủ, cựu cán bộ kiểm toán nhà nước và các cựu lãnh đạo nhân viên.
Các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Các bị cáo này đều thừa.
Hành vi giúp sức tích cực cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Tham ô số tiền hơn 304.000 tỷ đồng của ngân hàng SCB như cáo trạng truy tố.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng ở huyện Bầu Bàng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ hai đối tượng thực hiện hành vi cướp vàng và một đối tượng tiêu thụ vàng.
Hai đối tượng đã giao nộp một số lượng lớn tang vật đã cướp tại tiệm vàng Bích Quý.
Sau 30 giờ kể từ.
Khi xảy ra vụ cướp, công an đã xác định Nguyễn Linh Đoan quê tại tỉnh Quảng Nam.
Là một trong bốn đối tượng thực hiện vụ cướp và bắt Đoan khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Từ lời khai của Đoan, công an bắt giữ thêm Nguyễn Văn Thịnh, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là đối tượng giúp sức cho Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Cùng thời điểm này, Trần Quang Triệu quê tại tỉnh Bình Định là đồng phạm trong vụ cướp được vận động.
Và đến công an tỉnh Bình Dương đầu thú. Hiện phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bình Dương đã xác định được hai đối tượng đồng bọn và kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Được biết tổng số vàng mà nhóm cướp này đã chiếm đoạt là 18 lượng vàng các loại trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Đến sáng ngày hôm nay, ngày 11 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang tích cực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn đã khiến cho hai.
ba người chết
ba người chết
Người bị thương.
Và 6 người phải đến cơ sở y tế để thăm khám.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng ban đầu xác định xe tải do anh Phan Đình Thành.
Chú thành phố Huế cầm lái di chuyển theo hướng Bắc Nam.
Khi đến km 58 cao tốc Cam Lộ La Sơn thì xe bị nổ lốp nên dừng xe tại vị trí chỉ có hai làn đường.
Và không có làn đậu xe khẩn cấp.
Lúc này anh Lê Hoàng Quân, chú tại tỉnh Đắk Nông điều khiển xe khách chạy theo hướng Quảng Trị vào Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường này đã va quệt với ô tô tải.
Đến 21 h ngày hôm qua, mùng 10 tháng 3, các lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế được một vụ cháy xưởng nhựa.
Tại phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Vụ cháy bùng phát vào khoảng 19 giờ cùng ngày tại một xưởng nhựa trên đường Nguyễn Văn Linh, phường Dị Sử.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động lực lượng và phương tiện đến dập lửa.
Tuy nhiên, khu vực cháy cạnh nhà dân và vật liệu bên trong dễ bắt lửa.
Nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Các lực lượng chức năng tập trung phương án chống cháy lan, phun nước để dập lửa.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Thưa quý vị, giấu gần 12.000 viên ma túy trong người nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Nhưng hai thanh niên trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện nhiều gói ma túy được đựng trong túi ni lông màu trắng.
Bên ngoài có ký hiệu chữ A được các đối tượng dùng băng keo dán quanh vùng bụng.
Qua khám xét nhanh, công an phát hiện gần 12 viên nén là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được hai đối tượng cất giấu trong người.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Gần 90 bình khí cười đã bị công an.
An phường Ô Chợ Dừa phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an quận Đống Đa.
Và đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
Số bình khí này bị phát hiện tại ngôi nhà số 42 ngõ 371 La Thành, phường Ô Chợ Dừa.
Đây là khu vực nằm sâu trong một bãi trông giữ xe.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai nam thanh niên đang chuẩn bị mang bình khí cười đi giao cho khách.
Qua kiểm tra tại đây tập kết 80 bình và vỏ bình khí N2O các loại.
Thời điểm kiểm tra.
Chủ nhà đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số bình khí này.
Tại đây, hoạt động kinh doanh khí cười được thực hiện hoàn toàn thông qua mạng xã hội Facebook.
Khi có đơn đặt hàng trên các hội nhóm, một đối tượng chưa rõ thân nhân sẽ nhắn tin.
Để hai nam thanh niên đi giao đến tận nơi cho khách với mức giá bán là khoảng 150.000 đồng một kg khí.
Nhằm chia sẻ khó khăn với phụ huynh học sinh trong năm học 2024-2025.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam sẽ giảm giá các bộ sách giáo khoa từ lớp 1 đến lớp 12.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam chưa công bố giá sách, song dự kiến mức giảm là khoảng 10 đến 24%.
Các bộ sách theo chương trình mới hiện có giá khoảng 230.000 đến 390.000 đồng, thường chưa kèm sách tiếng Anh.
Theo luật giá sửa đổi, kể từ ngày 1 tháng 7 năm nay, sách giáo khoa sẽ do nhà nước định giá.
Tại phiên giám sát chuyên đề của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về đổi mới chương trình.
Sách giáo khoa phổ thông hồi tháng 8 năm 2023, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Cũng đã đề nghị các cơ quan liên quan ban hành phương pháp định giá sách giáo khoa.
Bảo đảm kiểm soát chặt chẽ chi phí sản xuất, tiết giảm chi phí trung gian.
Nghiên cứu giảm tỷ lệ chiết khấu đến mức hợp lý để giảm giá sách giáo khoa.
Thưa quý vị, phát triển du lịch cộng đồng gắn với bảo tồn văn hóa truyền thống.
Sẽ mở ra cơ hội nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người dân.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương, và đây là định hướng của các tỉnh Tây Nguyên.
Nhằm tạo sinh kế bền vững cho người dân từ giá trị văn hóa.
Và thực tế đã cho thấy nếu làm tốt việc gìn giữ và làm mới những tài nguyên văn hóa sẵn có.
Thì không những du khách trong nước, Tây Nguyên sẽ là điểm đến thu hút nhiều vị khách nước ngoài.
Yêu thích trải nghiệm, khám phá văn hóa bản địa.
Lần đầu đến vùng đất Tây Nguyên.
Và cũng lần đầu trải nghiệm nghi lễ cúng sức khỏe của đồng bào Ê Đê.
Vợ chồng ông bà Gerrit Van Stegem cảm thấy cuốn hút.
Bởi văn hóa truyền thống ở đây vừa độc đáo, mới mẻ, vừa gần gũi.
Nghi lễ này rất ấn tượng.
Người dân ở đây cũng có phong tục kính trọng người già giống như ở quê hương của tôi.
Tôi rất mong người dân nơi đây giữ gìn những di sản này, có thể thu hút được khách du lịch đến đây.
Phục dựng, tái hiện các nghi lễ truyền thống của đồng bào các dân tộc.
Là một trong những hoạt động giữ gìn phát huy truyền thống văn hóa.
Cũng như thu hút khách du lịch đến với buôn du lịch cộng đồng trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Du khách còn được tham gia nhiều hoạt động như học dệt thổ cầm.
Trải nghiệm ủ và nấu rượu cần, tìm hiểu nhà sàn.
Ngoài ra còn có đội cổng chiêng, đội múa sẵn sàng phục vụ du khách.
Trong những đêm lửa trại ở lại homestay.
Từ các chính sách của nhà nước trong việc giữ gìn bản sắc văn hóa truyền thống.
để phát triển buôn du lịch
Phát triển buôn du lịch cộng đồng.
Đã đem lại những giá trị về tinh thần, kinh tế cho bà con.
Du khách, đặc biệt là du khách nước ngoài.
Người ta rất muốn được tham khảo.
Cuộc sống thật sự của người Tây Nguyên, người Ê Đê là như thế nào.
Thì nếu mình có làm nhà sàn, nếu mình.
Thì mình cũng giữ nguyên những cái đặc trưng của cái nhà dài Ê Đê.
Người ta rất thích, đặc biệt là giao tiếp với bà con.
Du lịch cộng đồng trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Đang tập trung xây dựng cơ sở vật chất.
Và lựa chọn những người uy tín.
Người trẻ tuổi có đam mê, tâm huyết với văn hóa.
Để tập huấn, đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Tích cực đẩy mạnh công tác xúc tiến, quảng bá du lịch.
Nhằm thu hút khách nước ngoài trong thời gian tới.